Do lượng hành khách đi lại qua sân bay Tân Sơn Nhất trong dịp giáp Tết tăng rất mạnh.
Nên trong nhiều ngày qua, khu vực sân bay thường xuyên bị ùn tắc.
Ảnh hưởng tới việc lưu thông trên đường và ảnh hưởng tới cả hành khách.
Lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm phối hợp với các đơn vị chức năng đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm góp phần kéo giảm, hạn chế ủn tắc tại sân bay trong cao điểm Tết này.
Xác định sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất là điểm nóng giao thông trong dịp giáp Tết.
Nên cảnh sát giao thông tp Hcm đã sớm lên các phương án, kế hoạch cụ thể để hạn chế tối đa.
Tình trạng ùn tắc, kẹt xe, bảo đảm giao thông thuận lợi cho người dân đến sân bay về quê đón Tết. Chúng tôi đã khảo sát và chúng tôi.
Tìm ra nguyên nhân để xác định được là ùn tắc giao thông phải phối hợp đồng bộ giữa bên trong và bên ngoài. Ví dụ bên trong cảng anh phải giải quyết được tình trạng dừng đậu đổ phương tiện mà gây ùn ứ bên trong, và anh phải thông báo cho được là chuyến bay, giờ bay và số lượng giờ bay. Cảnh sát giao thông thì có trách nhiệm là phân luồng phân tuyến bên ngoài. Mặc dù đã có các phương án phòng tránh, song do lượng người và xe đổ về sân bay tăng đột biến trong những ngày qua.
Nên nhiều thời điểm các tuyến đường quanh sân bay bị tắc nghẽn hoàn toàn.
Đường Trường Sơn, con đường duy nhất ra vào sân bay Tân Sơn Nhất luôn trong tình trạng quá tải.
Tuy nhiên, ghi nhận chung cho thấy tình hình lưu thông tại khu vực sân bay trong dịp cao điểm Tết Mậu Tuất này.
Cũng đã tiến triển hơn so với trước.
Mình thấy giao thông của sân bay mình thì có tiến triển hơn năm ngoái. Năm nay thì có phần giảm ùn tắc hơn và di chuyển thì cũng thuận lợi.
Về cái ùn tắc thì cho một số người mà thiếu ý thức thôi.
Nhưng mà cũng nhờ có nhiều anh em công an thì cũng điều tiết giao thông tốt.
Và lực lượng an ninh của sân bay thì cũng giải quyết được một số vấn đề của sân bay.
Đông, nói chung là vô rất là đông, lượng xe vô sân bay rất là đông.
Ở trong sân bay nó cũng điều tiết tốt.
Cho nên là tình trạng.
Năm nay, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh còn xây dựng thêm các đội phản ứng nhanh.
Để giải quyết sự cố giao thông tại khu vực sân bay.
Đồng thời tăng cường tập trung lực lượng tại nhiều tuyến đường.
Cụm giao lộ trọng điểm xung quanh khu vực sân bay.
Để tạo sự liên thông trong công tác phân luồng, xử lý.
Bảo đảm trật tự giao thông trên diện rộng cho toàn khu vực.
Sự phối hợp đồng bộ giữa nhiều đơn vị cả bên trong và bên ngoài sân bay.
Trong đó có những nỗ lực của lực lượng.
Cảnh sát giao thông đã góp phần bảo đảm cho việc đi lại của người dân.
Phần nào được thông suốt, an toàn, thuận lợi.